Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo Bộ Tài chính xuất cấp gạo từ nguồn dự trữ quốc gia cho hai tỉnh Ninh Thuận và Bình Định.
Theo đó, Bộ Tài chính xuất cấp không thu tiền hơn 1.113 tấn gạo từ nguồn dự trữ quốc gia cho tỉnh Ninh Thuận.
Để hỗ trợ cứu đói cho nhân dân do hạn hán năm 2018.
Bộ Tài chính xuất cấp không thu tiền hơn 331,9 tấn gạo từ nguồn dự trữ quốc gia cho tỉnh Bình Định.
Để hỗ trợ cho người dân bị thiếu đói do cắt nước vụ mùa năm 2018.
Phục vụ thi công sửa chữa khắc phục hậu quả lũ lụt do thiên tai đối với hệ thống kênh tưới Văn Phong.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ủy ban nhân dân hai tỉnh Ninh Thuận và Bình Định tiếp nhận và sử dụng số gạo được cấp nêu trên.
Bảo đảm hỗ trợ kịp thời, đúng đối tượng theo quy định.